Liên quan đến công tác tìm kiếm cứu nạn thuyền viên tàu cá TH 90282 TS.
Bị tàu cá Anigas 09 đâm va khoảng 10 giờ sáng nay mùng 10 tháng 6.
Tàu cứu nạn trên biển SR 273 cứu nạn kịp thời hai người bị thương.
Là anh Phạm Thế Đệ sinh năm 1975 ở Thanh Hóa, là thuyền trưởng tàu cá TH 90282 TS.
Và anh Vũ Văn Dương sinh năm 1980 ở Thanh Hóa là thuyền viên lên bờ điều trị chấn thương.
Đưa thi thể nạn nhân Nguyễn Văn Thân sinh năm 1968 lên bờ bàn giao cho gia đình.
Hiện còn 4 người mất tích đang được tìm kiếm.
Tàu Enigas 09 trên đường hành trình từ Vũng Tàu đi Hải Phòng.
Lúc 8 giờ 30 phút ngày 9 tháng 6, tàu Anigas 09 va chạm với tàu cá TH 90282 TS.
Trên tàu có 7 thuyền viên.
sau tai nạn tàu cá th chín mươi nghìn hai trăm tám mươi hai ts bị chìm
Hai trăm tám mươi hai ts bị chìm.
Tàu Enigas 09 cứu được hai thuyền viên.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tàu cảnh sát biển 8003 đã được điều động ra hiện trường tham gia tìm kiếm.
Như vậy tại hiện trường sáng ngày 10 tháng 6 có 6 phương tiện tham gia.
Công tác tìm kiếm đang được triển khai khẩn trương cả trên mặt nước và dưới mặt nước.
Để ra tìm nạn nhân mất tích.
Các biện pháp xác định vị trí tàu chìm và lặn tìm kiếm trong xác tàu cũng đang được triển khai khẩn trương.